xin chào và hẹn gặp lại
Việc săn bắn, hái lượm. Vậy nên từ xa xưa, đồng bào các dân tộc nơi đây đã biết canh tác, trồng lúa nước và tạo nên những thửa ruộng bậc thang hùng vĩ trên các sườn núi giữa lưng chừng trời.
Đến nay, những thửa ruộng bậc thang đó không chỉ đem lại cho bà con cuộc sống ấm no, mà nó còn làm nên tên tuổi của một mảnh đất trù phú tươi đẹp, là điểm du lịch đầy tiềm năng, hấp dẫn cho du khách tới với miền cực Bắc của Tổ quốc.

đồng bào các dân tộc nơi đây đã biết canh tác trồng lúa nước và tạo nên những thử dụng bậc thang hùng vĩ trên các sườn núi giữa lưng trường trời
Được đánh giá vào loại đẹp nhất Việt Nam với lịch sử hàng trăm năm.
Đồng thời nó cũng thể hiện giá trị lịch sử, văn hóa, là kết quả công sức lao động cần cù và sáng tạo của biết bao thế hệ đồng bào các dân tộc thiểu số nơi đây trong quá trình khai hoang, sinh sống và tồn tại.
Nhất nên hàng trăm năm nay, ruộng bậc thang đã mang lại cho người dân Hoàng Su Phì những mùa vàng no ấm.
Trong đời sống xã hội của đồng bào, ruộng bậc thang còn được xem là thứ tài sản rất quý giá.
Được truyền từ đời này sang đời khác và trở thành tiêu chí trong việc dựng vợ gả chồng cho con cái.
Khi người ta chọn những gia đình có nhiều ruộng bậc thang.
Và đối với tín ngưỡng nông nghiệp, mỗi dân tộc lại có nghi lễ cúng bái, cầu mưa, cầu mùa, mừng cơm mới khác nhau.
Chứa đựng trong nó là chiều sâu văn hóa từng tộc người.
Vì vậy, văn hóa canh tác trên ruộng bậc thang đã trở thành một phần.
Không thể thiếu đối với những ai muốn tìm hiểu về đời sống văn hóa của đồng bào các dân tộc Hoàng Su Phì.
Đã khiến không ít những người ngỡ ngàng tự hỏi, bằng cách nào đồng bào nơi đây có thể tạo nên những công trình kỳ vĩ đến vậy?
Và câu trả lời cũng thật đơn giản. Từ bao đời nay, những người Dao, người Tày, người Nùng, La Chí hay người Mông nơi đây vẫn gắn bó với các công cụ lao động thô sơ và giản dị.
Từ những dao, liềm, cuốc, xẻng, lưỡi cày, các thửa ruộng bậc thang đã dần hình thành qua bao năm tháng, giúp bà con làm ra hạt ngô, hạt lúa hay chặt cây cất nhà.
Cũng vì thế mà nghề rèn được truyền hết từ đời này sang đời khác và biết bao công cụ lao động hàng ngày đã được tái sinh qua những ngọn lửa, qua đôi bàn tay rắn chắc của người thợ.
Ngồi xuống nhọ lưng, quẹt ngang nhọ mũi. Đấy là cái nghề thợ rèn quanh năm gắn với lò bể nhem.
Có lẽ vì thế mà dù cuộc sống có nhiều thay đổi, nhưng ngọn lửa của tình yêu nghề, của tâm huyết với công việc rèn vẫn rực cháy như ánh lửa luôn sáng lên trong màn sương mù.

lúc đó người rèn đã sống ở độn ta drop ò đó đặc biệt và có vai trò vô cùng quan trọng trong cuộc sống của đồng bào dân tộc chao

Những ngày sắp lên nương, người thợ lại tay quai, tay búa rèn suốt đêm ngày, những ánh lửa cứ chập chờn không bao giờ tắt.
Với ông Lý Văn Phong, ký ức những ngày đó vẫn còn nguyên vẹn như vừa chỉ mới.

Đồng bào huyện Hoàng Su Phì là chủ yếu là dùng sản phẩm dao này làm từ díp ra, gọi là các.
Dân tộc là người ta chỉ dùng cái dao này thôi. Đến mùa gặt là họ dùng liềm, đến mùa phát nương.
Thì họ lại dùng dao dao khác. Cái nghề này nó là cái nghề từ ngày xưa, từ cha truyền con nối rồi.
Đến là đời tôi thì là cũng là làm cái nghề này. Tới này thì vẫn là truyền truyền lại cho con.
Cái để phục vụ cho đồng bào, phục vụ cho dân tộc Hoàng Su Phì. Là thế hệ thứ ba của một gia đình.
Làm nghề rèn, những tiếng búa, tiếng lửa nổ lép bép dường như đã ngấm vào máu, ăn sâu vào tiềm thức. Nên.
Dù cuộc sống có thay đổi đến đâu, lò rèn của ông vẫn đỏ lửa như tấm lòng chất phác, thật thà. Ông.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
Năm gắn bó với nghề rèn, đến nay dù đã ở tuổi ngũ tuần, nhưng đôi bàn tay ông vẫn giữ nguyên sự nhanh nhẹn, rắn chắc và khéo léo.
Chỉ nhìn qua màu sắc của mảnh thép được nung trong lò lửa, ông đã biết thép chín hay chưa.
Và mỗi nhát búa mạnh mẽ giáng xuống đều như chứa đựng tâm huyết, tình yêu với nghề, với các dụng cụ lao động của ông.
Có lẽ để làm được điều này, người thợ phải trải qua một thời gian dài học hỏi và tự đúc rút những kinh nghiệm quý báu cho bản thân.
Từ xưa, người Dao vẫn nổi tiếng với kỹ thuật rèn.
Chính vì thế, lưỡi cày cuốc làm ra vừa có độ cứng.

Một trong những bí quyết làm cho nghề rèn nơi đây trở nên đặc biệt, đó là cách tôi thép.
Từ những cây chuối rừng mọc hoang dã trên rừng hay được trồng trong vườn nhà đã được người Dao tận dụng và trở thành bí quyết quan trọng để tạo nên những dụng cụ lao động bền và chắc chắn.
Với các dân tộc khác, việc tôi thép bằng nước là điều đương nhiên.
Nhưng với người Giao, họ tôi.
Các sản phẩm của mình bằng thân cây chuối.
Rèn một cái liềm, mài lại con dao, mỗi sản phẩm ông làm ra đều mang tâm huyết, sự tỉ mỉ, cẩn thận.
Vậy nên đến tận bây giờ, dù nghề rèn không còn phát triển như xưa, nhưng cái lò rèn bé nhỏ của ông vẫn không khi nào vắng khách.
Và có lẽ khi đến với những bản làng vùng cao của người.

Trầm trồ trước vẻ đẹp của những chiếc váy thổ cẩm sặc sỡ.
Đắm chìm trong không gian ruộng bậc thang.
Mà nhẹ lòng hơn khi được ngắm người thợ rèn bên ánh lửa bập bùng trong sương sớm.
Mà đến Hoàng Su Phì vào mùa lúa chín, du khách còn bị níu chân bằng món ẩm thực vô cùng thú vị, cá chép ruộng bậc thang.
một món ăn mà dường như chỉ mùa lố chín mới có và cũng là món ăn đặc trưng thể hiện lòng mến khách
Và cũng là món ăn đặc trưng thể hiện lòng mến khách.
Của bà con các dân tộc nơi đây.
Cứ vào độ tháng 9, tháng 10 hàng năm, khi mùa vàng lại về với khắp núi rừng Hoàng Su Phì.
Thì đó cũng là lúc bắt đầu tới mùa thu hoạch cá chép ruộng bậc thang.
Hôm nay nhà có khách nên từ sớm chị Triệu Mùi Liều đã cùng bạn đi bắt cá.
Khi khắp núi rừng Hoàng Su Phì bắt đầu vào vụ cấy, mỗi thửa ruộng bậc thang lại được bà con thả cá chép giống vào đó để sinh sống.
Cá ăn các loại sâu rầy, cỏ dại, làm tơi xốp đất.
Chất thải của cá trở thành phân bón trực tiếp cho cây lúa trưởng thành và phát triển tốt.
Đặc biệt, giúp người dân hạn chế sử dụng thuốc bảo vệ thực vật và công chăm sóc.
Con cá cứ thế cùng cây lúa trưởng thành.
Và mùa thu hoạch lúa cũng là mùa thu hoạch cá, bởi khi đó cá được ăn phấn lúa cùng những hạt lúa rụng nên béo tròn, chắc thịt.
Công việc bắt cá khá vất vả bởi cá khỏe, bơi rất nhanh và thường ẩn mình dưới cây lúa.
Có lẽ ở đây, cá chép không chỉ là món ăn truyền thống, dân dã trong mùa lúa chín, mà nó còn là món ăn.
Thể hiện sự thông minh, lanh lợi trong cách sống và cách ứng xử với môi trường tự nhiên.
Với người Dao ở Hoàng Su Phì, cá sau khi làm sạch thường được chế biến thành hai món.
Và cá nấu măng. Vậy nên chỉ cần một chiếc chảo và ít mỡ là ta đã có món cá chép rán giòn thơm phức.
Với cá chép nấu măng thì có phần cầu kỳ hơn một chút.
Cá chép sau khi được rán qua, cho vào nấu cùng măng được lấy từ rừng về.
Gia vị đặc biệt của món ăn này chính là thảo quả, một loại quả có mùi thơm dịu nhẹ.
Được trồng khá nhiều ở Hoàng Su Phì.
Có lẽ vì thế mà món cá nấu măng nơi đây có hương vị rất đặc trưng, không giống với bất cứ nơi nào.
Ở đây chúng tôi chỉ có một vụ lúa và cá cũng chỉ có một vụ.
Vào tháng 9 hàng năm, cá chép ở đây thì.
và một tháng chín tháng năm cá chép vào đấu củng này sẽ được trồng cây mì

Có thể để nấu trong các bữa ăn trong gia đình, để phục vụ cho gia đình. Bên mâm cơm chiều đãi khách.
món cá nấu măng nơi đây có hương vị rất đặc trưng không giống với bất cứ nơi nào

cá chép ở đây thì khi mà mình thảo mang về thì nó có thể chế biến thành các món ăn để tiếp đái bạn bè hàng xóm hay là mình cũng có thể nấu trong gia đình
cá chép ở đây thì khi mà mình thảo mang về thì nó có thể chế biến thành các món ăn để tiếp đái bạn bè hàng xóm hay là mình cũng có thể nấu trong gia đình tiếp đái bạn bè hàng xóm hay là mình cũng có thể nấu trong gia đình